Thưa quý vị, như đã chia sẻ phần đầu của chương trình, thời gian gần đây hoạt động dã ngoại trải nghiệm tự phát ở nhiều nhà trường tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho học sinh.
Và mới đây thì sự việc một học sinh lớp 6 và một phụ huynh tử vong trong quá trình tham gia trải nghiệm bắt ngao ở vườn quốc gia Xuân Thủy, tỉnh Nam Định đã khiến nhiều người lo lắng.
Vâng, trước sự việc này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã yêu cầu các trường tuyệt đối không tổ chức hoạt động trải nghiệm tự phát.
Quyết định này đã nhận được nhiều ý kiến đồng tình của cư dân mạng, khi đó không chỉ là câu chuyện bảo đảm an toàn cho các em học sinh.
Mà còn kịp thời chấn chỉnh những bất cập vốn đang tồn tại trong việc tổ chức các hoạt động dã ngoại trải nghiệm thời gian qua.
Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, để tổ chức các hoạt động dã ngoại trải nghiệm.
Các trường cần làm kế hoạch, ghi rõ thành phần tham gia, đơn vị phối hợp thực hiện, thời gian, địa điểm, kinh phí, phương án đảm bảo an toàn và lịch học bù.
Sau đó thống nhất với ban phụ huynh rồi gửi báo cáo cấp trên, phòng, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trường chỉ triển khai kế hoạch khi đã được cha mẹ học sinh đồng thuận và cấp quản lý trực tiếp thông qua.
Nhiều ý kiến đồng tình với quy định này, khi từ đây hoạt động trải nghiệm của các trường sẽ có hướng dẫn bài bản cụ thể, không tự phát như trước.
Cấm là đúng, bây giờ ở Hà Nội gần như có trào lưu đi chơi du lịch trải nghiệm, tự phát do phụ huynh tự tổ chức rất nhiều.
Con mình học mầm non thôi đã thấy có trào lưu này rồi.
Cả lớp một mình mình không đăng ký cho con đi.
Nên cấm, nhiều ban phụ huynh lợi dụng quy định lỏng lẻo để thường xuyên tổ chức dã ngoại, không cho con theo thì không hòa đồng, mà theo thì rất tốn kém.
Không phải gia đình nào cũng có điều kiện để hưởng ứng, một năm chỉ cần một hai lần dã ngoại, tham quan và trường phải đứng ra tổ chức.
Tình trạng đang rất phổ biến kiểu trào lưu, đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo nên có văn bản chấn chỉnh ngay.
Cư dân mạng cũng cho rằng cần có quy định chung tất cả các trường chứ không riêng ở Hà Nội.
Bởi thực tế, những sự việc học sinh đuối nước, tai nạn thương tích hay ngộ độc thực phẩm vẫn xuất hiện sau những chuyến dã ngoại ở không ít tỉnh thành.
Nhiều phụ huynh cho rằng trải nghiệm dã ngoại đang trở thành phong trào chứ chưa thực sự vì học sinh.
Và đa số phụ huynh đều đồng ý đóng góp để con em mình tham gia, chỉ bởi không muốn trẻ có cảm giác bị lạc lõng so với bạn bè hoặc sợ con bị đánh giá môn học.
Cấp tiểu học quá nhiều chuyến dã ngoại tự phát, ngoài việc gây kẹt đường giờ cao điểm do xe 45, 50.
Chỗ ngồi, còn rủi ro an toàn do số lượng người giám sát quá ít so với học sinh.
Xin hỏi hoạt động trải nghiệm ngoài trời do trường tổ chức, cháu nào không đi thì có bị hạ bậc đánh giá môn đó hay không?
Tôi thấy một số nơi các em không tham gia được là môn đó không được xếp loại tốt đó.
Năm nào cũng bắt đi dã ngoại, bố mẹ thì lo, không cho đi thì không được, chả học được gì ngoài việc tốn tiền của phụ huynh.
Con tôi không đi dã ngoại bị đánh giá vào môn học trải nghiệm, như này khác gì là bắt buộc.
Tuy nhiên, cần nhìn nhận một thực tế rằng.
Các hoạt động trải nghiệm mang lại cho học sinh nhiều điều bổ ích như kiến thức về địa lý, lịch sử, các kỹ năng sống, sinh hoạt nhóm, sự nhanh nhẹn trong các hoạt động tập thể.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ, câu chuyện ở đây không phải là cấm hoàn toàn mà cần có các giải pháp cụ thể để đảm bảo an toàn cho hoạt động trải nghiệm.
Bởi chủ yếu nhà trường phối hợp với một số công ty du lịch hoặc một đơn vị tổ chức sự kiện nên khó thẩm định về chất lượng tour tuyến.
Trong khi đó, số lượng học sinh tham gia một chương trình lại rất đông, lên đến hàng trăm học sinh và khó quản lý.
Thực tế trải nghiệm cũng rất cần, lỗi ở đây là công tác tổ chức. Nếu trường nào có biểu hiện lợi dụng vấn đề trải nghiệm để tiêu cực thì kỷ luật và cách chức ngay hiệu trưởng.
Cần ra soát lại các tour dã ngoại về mức độ an toàn nên việc cấp phép chọn địa điểm mới cho con đi dã ngoại.
Rất sợ các con vì tính hiếu động, người chăm nom giám sát mỏng và cả an toàn vệ sinh thực phẩm nữa.
Cứ hễ xảy ra cái gì là cấm, hoạt động dã ngoại đối với các cháu học sinh là đặc biệt cần thiết cho sự phát triển toàn diện của các cháu.
Thay vì cấm mà nên khuyến khích, đồng thời trau dồi các kỹ năng quản lý, giám sát của các giáo viên cũng như những phụ huynh đi cùng, cũng như các kỹ năng thoát hiểm, kỹ năng sinh tồn của các cháu học sinh.
Theo bạn, đâu là giải pháp để hoạt động trải nghiệm dã ngoại có hiệu quả thực sự về mặt giáo dục, hạn chế những tồn tại hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.